Thông tin mới về vụ cháy nổ tại cửa hàng sửa xe máy 176 Hoàng Công Chất.
phường Phú Diễn, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Công an quận Bắc Từ Liêm cho biết là ba nạn nhân liên quan đến vụ cháy nổ khai là dùng bếp ga để ăn lẩu.
Do bình ga lâu ngày không sử dụng nên đã dẫn đến bị nổ khí ga gây cháy.
Rất may là vụ cháy nổ không gây chết người nhưng đã làm ba người bị thương.
Hiện tại thì sức khỏe của ba nạn nhân đã ổn định, không nguy hiểm đến tính mạng.
Ngoài lời khai của các nạn nhân thì tại hiện trường vụ cháy, lực lượng chức năng phát hiện một số xác giấy nghi là pháo.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an đã xác định vào khoảng cuối tháng 11 năm 2022.
Thân Văn Trường và Nguyễn Ngọc Tuấn rủ nhau lên mạng mua thuốc về tự cuốn pháo để chơi trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão.
Sau đó trong quá trình sinh hoạt ăn uống thì nhóm này sử dụng bếp ga mini để ăn lẩu.
Và dẫn tới bình ga phát nổ gây cháy và đặc biệt nguy hiểm hơn khi bén vào số pháo lậu trên.